Chiều nay, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm 2020.
Thảo luận ở hội trường về chủ trương đầu tư xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn hai nghìn.
Và nghe Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội nêu.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển điều hành phiên họp.
Với 440 đại biểu tham gia biểu quyết thì có 434 đại biểu tán thành, 3 đại biểu không tán thành và 3 đại biểu không biểu quyết.
Như vậy, nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm 2018 đã được thông qua.
Trên cơ sở ý kiến của các vị đại biểu Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ đạo Ủy ban Tài chính Ngân sách phối hợp với Hội đồng Dân tộc.
Các ủy ban của Quốc hội và cơ quan của Chính phủ tiếp thu giải trình và hoàn thiện dự thảo nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2023.
Về dự án đầu tư xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn hai nghìn.
Dự án được căn cứ trên cơ sở kết quả dự báo nhu cầu vận tải trên tuyến Bắc Nam do Bộ Giao thông Vận tải thực hiện.
Dựa theo kết quả nghiên cứu của Tổ chức Tư vấn Quốc tế về phát triển bền vững hệ thống giao thông vận tải Việt Nam.
Nhiều đại biểu tán thành với phạm vi đầu tư của dự án.
Do đây là một số đoạn trên tuyến đường bộ cao tốc Bắc Nam, phía Đông, được chính phủ lựa chọn theo thứ tự ưu tiên đầu tư.
Mang tính cần thiết cấp bách trên cơ sở nhu cầu vận tải, quy hoạch đã được phê duyệt và khả năng cân đối nguồn lực để bảo đảm tính khả thi và hiệu quả đầu tư.
Tuy nhiên, có ý kiến đại biểu đề nghị quy mô đầu tư phải tính đến hiệu quả, phải có tầm nhìn dài hạn. Quy mô đầu tư phải tính đến hiệu quả, phải có tầm nhìn dài hạn.

Các biện pháp đó cần phải đảm bảo rõ tiêu chí để lựa chọn dự án BOT, rõ tiêu chí đánh giá năng lực và lựa chọn nhà đầu tư, quy định chặt chẽ để đảm bảo nhà đầu tư thực góp vốn.
Đồng thời BOT chỉ áp dụng đối với tuyến đường mới nhằm đảm bảo quyền lựa chọn cho người dân, đấu thầu rộng rãi để lựa chọn nhà thầu, quy định về tham vấn và lấy ý kiến của người dân.
Quy định vị trí trạm, vị trí đặt trạm, công nghệ thu phí để đảm bảo chỉ phải nộp tiền khi sử dụng đường và đúng số km sử dụng. Báo cáo kết quả giám sát việc thực hiện chính sách.
Pháp luật về đầu tư và khai thác các công trình giao thông theo hình thức hợp đồng BOT của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho thấy hình thức đầu tư này còn nhiều hạn chế bất cập.
Những ưu điểm là nhà nước điều tiết được mức thu phí phù hợp, nguồn thu phí sẽ tạo được nguồn để trả nợ hoặc tiếp tục đầu tư công trình khác, chi phí nếu quản lý chặt chẽ sẽ thấp hơn đầu tư.

Vẫn chủ yếu từ các tổ chức tín dụng trong nước.
Điều này có thể tiềm ẩn rủi ro nên cần phải được xem xét kỹ lưỡng.
Một số ý kiến đề nghị chính phủ giải trình, làm rõ nội dung trên.
Đồng thời nghiên cứu các giải pháp, cơ chế chia sẻ rủi ro để thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Nhằm giảm áp lực đầu tư công, hoàn thành mục tiêu cơ cấu lại đầu tư.
Huy động nguồn lực đột phá để đầu tư vào kết cấu hạ tầng giao thông.